hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng cảnh sát kinh tế công an thành phố Hải Phòng đã bắt quả tang Nguyễn Văn Sức.
Đang bán trái phép hóa đơn thuế giá trị gia tăng cho khách để thu lợi bất chính.
Tại văn phòng công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và sản xuất Sunvico Việt Nam.
Trụ sở tại quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Điều tra ban đầu, cơ quan công an xác định Nguyễn Văn Sức đã thành lập công ty Sunvico.
Và thuê người đứng tên 15 công ty trách nhiệm hữu hạn khác làm bình phong.
Để mua bán trái phép hóa đơn thuế giá trị gia tăng nhằm trục lợi bất chính.
Số tiền mà Sức cùng nhân viên đã ghi khống ước tính khoảng 5.000 tỷ đồng.
Tùy từng khách hàng và giá trị mặt hàng ghi trong hóa đơn, sức quyết định tỷ lệ phần trăm tranh lệch.
Thường từ 2 đến 3% so với tổng giá trị hàng hóa.
Hiện công an thành phố Hải Phòng đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Với tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản, bị cáo Nguyễn Tố Hương, 51 tuổi.
Trú tại xã Lộc Hòa, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long, đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long đưa ra xét xử sơ thẩm.
Theo cáo trạng, từ năm 2008, bà Hương tổ chức chơi hụi và làm đầu thảo của hàng trăm dây hụi tháng và hụi mùa.
Với số tiền mỗi phần hụi từ 500.000 đồng đến 10 triệu đồng cho nhiều người dân ở địa phương tham gia để hưởng hoa hồng.
Trong quá trình làm đầu thảo, lợi dụng sự tin tưởng của các hội viên.
Từ năm 2013 đến tháng 4 năm 2017, bị cáo Hương đã chiếm đoạt.
Gần 5,2 tỷ đồng.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Hương 18 năm tù giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và đồng thời bị cáo có nghĩa vụ phải bồi thường số tiền đã chiếm đoạt.
Liên quan đến vụ việc một bé trai sinh năm 2013 bị phụ huynh học sinh hành hung do có mâu thuẫn với bạn học cùng lớp.
Tại trường tiểu học Hữu Nghị, thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình vào chiều ngày 10 tháng 7.
Công an tp Hòa Bình đã tạm giữ hình sự đối với Phạm Duy Đức sinh năm.
Trú tại tổ 7, phường Hữu Nghị, thành phố Hòa Bình, là đối tượng hành hung bé trai trên về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó, ngày mười tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hòa Bình tiếp nhận đơn tố giác của anh Nguyễn Văn Dũng.
Trú tại tổ 8 phường Hữu Nghị về việc khoảng 13 h 30 phút cùng ngày.
Tại địa bàn tổ 7 phường Hữu Nghị, con trai anh là cháu Nguyễn Gia Khánh, sinh năm 2000.
Bị Phạm Duy Đức dùng tay đánh bị thương vùng mặt và cánh tay trái, phải khám.
điều tra công an tp hòa bình tiếp nhận đơn tố giác của anh nguyễn văn dũng

Đối tượng bỏ xe máy chạy bộ vào khu vực bãi đất gần đó. Trước tính chất manh động, có biểu hiện chống trả, công an đã nổ súng chỉ thiên để trấn áp, bắt gọn cả ba thanh niên, thu giữ hung khí.
Tại cơ quan công an, nhóm thanh niên khai nhận là Võ Thanh Long, 15 tuổi.
Lê Trần Anh Quân, 18 tuổi và Võ Thành Đạt, 16 tuổi, cùng trú tại thành phố Đà Nẵng.
Nguyên nhân là do mâu thuẫn trước đó với một nhóm thanh niên khác khoảng 20 người.
Nên đã mua con dao cán gỗ dài khoảng 70 cm để đi gây chiến.
Thông tin từ ngành y tế tỉnh Đắk Lắk cho biết, trên địa bàn tỉnh vừa ghi nhận.
Thêm ổ dịch bạch hầu thứ ba và thêm 3 trường hợp dương tính với vi khuẩn.
Bạch hầu.
Ổ bạch hầu thứ ba xuất hiện tại Buôn Bling, xã Cư Mờ Ga, huyện Cư Mờ Ga.
Bệnh nhân là cháu Y Kiêm Nun, 4 tuổi. Bệnh nhân khởi phát bệnh vào ngày 10 tháng 7.
Ngày hôm nay 14 tháng 7, kết quả dương tính với vi khuẩn bạch hầu.
Cũng trong ngày 14 tháng 7, tại ổ dịch Bạch Hầu ở thôn 7 xã Cư Quá, huyện Madrak.
Đã ghi nhận thêm hai trường hợp dương tính với vi khuẩn bạch hầu.
Đó là cháu Vàng Thị Du 4 tuổi và cháu Giàng Thị Bầu 8 tuổi, cùng trú tại thôn 7 xã Cư Quá.
Nâng tổng số ca mắc trên địa bàn huyện Madrak đến thời điểm này lên 4 trường hợp.
Như vậy, tính đến chiều nay, toàn tỉnh Đắk Lắk đã ghi nhận 3 ổ dịch với 6 trường hợp mắc bệnh bạch hầu.
Riêng ngành y tế Đắk Lắk đã tổ chức điều tra dịch tễ tại các địa phương có ca bệnh.
Lấy mẫu xét nghiệm bạch hầu những trường hợp tiếp xúc gần ca bệnh.
Và phun thuốc khử khuẩn tại khu vực sinh sống của các bệnh nhân.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Xin kính chào tạm biệt.